Ngày 27 tháng 4 năm 2023, tại trại giam Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định tha tù.
Trước thời hạn có điều kiện, giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân dịp lễ 30 tháng 4.
Cho 256 phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam Cao Lãnh.
Trong 256 phạm nhân được ra quyết định, có 10 phạm nhân được ra quyết định giảm hết thời hạn.
Chấp hành án phạt tù, Đồng Tháp có 5 phạm nhân, An Giang có 1 phạm nhân và Tiền Giang có 1 phạm nhân.
10 phạm nhân được ra quyết định tha tù trước thời hạn, An Giang có một phạm nhân, Cần Thơ có 3 phạm nhân.
Và Đồng Tháp có 6 phạm nhân và 236 phạm nhân được ra quyết định giảm án từ 1 đến 17 tháng.
Các phạm nhân được giảm án lần này là những phạm nhân có nhiều nỗ lực cố gắng, cải tạo tốt.
Trong quá trình chấp hành án tại trại. Đây là chính sách thể hiện sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước ta.
Nhằm tạo cơ hội cho các can phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng và là động lực để các phạm nhân khác.
Phấn đấu lao động cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình, sống có ích cho xã hội.